Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đêm ngày 3 tháng 5 đến đêm ngày 4 tháng 5.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rông trên diện rộng, khu vực Tây Bắc có mưa vừa, mưa to và rông.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió trên mực 1.500 m kết hợp với áp cao lục địa tăng cường yếu lệch đông.
Nên từ đêm ngày 3 tháng 5 đến đêm ngày 4 tháng 5, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rông trên diện rộng.
Riêng khu vực Tây Bắc và Việt Bắc có mưa vừa, mưa to và rông.
Lượng mưa phổ biến từ 20 đến 50 mm trên 24 h, có nơi trên 70 mm trên 24 h.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ từ nay đến ngày năm tháng 5 có mưa rào và dông rải rác.
Thời gian mưa rông tập trung từ chiều tối đến đêm.
Trong mưa rông có khả năng cao xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét, mưa đá cấp 1.